Lương tối thiểu vùng tăng thêm 180.000 đến 230.000 đồng một tháng, điều chỉnh chế độ hưu trí, bãi bỏ hình phạt tử hình với một số tội danh là những chính sách sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Theo Nghị định số 141/2017 của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ áp dụng mức lương tối thiểu vùng từ 2.760.000 đồng đến 3.980.000 đồng một tháng đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Còn theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, lao động nam đạt 31 năm đóng bảo hiểm xã hội và lao động nữ 30 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Sẽ được hưởng.
Lương hưu tương đương 75% mức đóng bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, sẽ bãi bỏ hình phạt tử hình với một số tội danh gồm cướp tài sản, sản xuất buôn bán hàng cấm là lương thực thực phẩm, tàng trữ trái phép chất ma túy, chiếm đoạt chất ma túy, phá hủy công trình cơ sở, phương tiện quan trọng về an ninh quốc gia, chống mệnh lệnh, đầu hàng địch.
bắt đầu từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười tám
Năm 2018, hệ thống bán lẻ xăng dầu cả nước sẽ chấm dứt việc bán xăng RON 92 và thay vào đó là xăng sinh học E5.
Mục đích của việc chuyển đổi này là góp phần giảm dần sự lệ thuộc vào xăng khoáng, cải thiện môi trường, đồng thời thực hiện tốt cam kết của chính phủ Việt Nam với quốc tế về giảm khí phát thải nhà kính.